Nhân dịp năm học mới 2019-2020, sáng ngày 5 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao do Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga làm trưởng đoàn.
Cùng các đại sứ, đại diện sứ quán các nước Nga, Trung Quốc, Thái Lan, Singapore, Peru, Indonesia, Angola, Venezuela, Mexico, Sri Lanka, Pakistan và Bangladesh.
Đã về thăm và dự lễ khai giảng với thầy và trò trường Trung học cơ sở Thanh Xá, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Nhân dịp này, đoàn công tác cũng đã trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa dành cho các em nhỏ nhân dịp khai giảng năm học mới 2019-2020.
Tại lễ khai giảng, đoàn đã trao tặng số tiền 1,1 tỷ đồng để góp phần cùng tỉnh Phú Thọ xây mới trường trung học cơ sở Thanh Xá.
Dãy nhà 8 phòng học, đoàn đã tặng trường 23 suất học bổng cho 23 học sinh nghèo học giỏi tiêu biểu.
Một bộ máy chiếu màn hình, 214 ba lô học sinh. Đây là món quà của đoàn công tác với mong muốn góp phần xây dựng cơ sở vật.
của nhà trường
Nhà trường khang trang hơn, qua đó giúp các thầy cô giáo yên tâm công tác và các cháu học sinh được học tập trong các lớp học bảo đảm an toàn.
Cùng với cả nước, hơn 18.000 giáo viên và trên 313.000 học sinh các cấp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên bước vào năm học 2016.
Năm nay, ngành giáo dục tỉnh Thái Nguyên hướng đến mục tiêu nâng cao chất lượng toàn diện.
Hiện toàn tỉnh có gần 700 cơ sở giáo dục, trong đó có 680 trường mầm non và phổ thông.
Ngành giáo dục tỉnh Thái Nguyên đang tiến hành việc sắp xếp lại hệ thống trường lớp, hình thành các trường phổ thông liên cấp ngoài công lập.
Nhằm tối ưu hóa nguồn lực xã hội, giải quyết tình trạng quá tải ở các trường công.
Tại Hà Nam, hơn 72.000 giáo viên học sinh các bậc học náo nức đến trường chào đón năm học mới 2019-2020.
Lễ khai giảng năm nay được tỉnh chỉ đạo tổ chức thực hiện thống nhất đồng loạt ở tất cả 370 trường học trong tỉnh.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngắn gọn, trang trọng với đầy đủ nghi thức của phần lễ, vui tươi, ấn tượng.
Với các hoạt động vui chơi tập thể trong phần hội, thực sự trở thành ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Hơn 400 trường ở địa bàn không bị ngập lụt trên tổng số 712 trường mầm non và phổ thông ở Hà Tĩnh tổ chức khai giảng năm học mới 2019-2020.
Bên cạnh việc tổ chức các nghi thức khai giảng ngắn gọn trang nghiêm, các trường học trên địa bàn còn lồng ghép các hoạt động vinh danh.
Các giáo viên học sinh có thành tích xuất sắc trong năm học vừa qua, tặng quà động viên các học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Biết vươn lên trong học tập và biểu diễn văn nghệ nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi cho ngày khai giảng năm học mới.
Tại Đắk Lắk, gần 450.000 học sinh các cấp cùng trên 37.000 cán bộ quản lý giáo viên bước vào khai giảng năm học 2019-2020.
Ngoài việc phát huy các kết quả đã đạt được, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Đắk Lắk tiếp tục thực hiện các mục tiêu của đề án xây dựng xã hội học tập.
Giai đoạn 2012-2020 và đề án xóa mù chữ đến năm 2020, phấn đấu đến cuối năm 2020, tỷ lệ trường học đạt chuẩn quốc gia đạt 50%.
Thôn luôn có trường, lớp mẫu giáo, tỷ lệ phòng học kiên cố đạt 68.
Dù bị thiệt hại khá lớn do những trận mưa lũ vừa qua, nhưng tỉnh Lâm Đồng đã huy động nhiều nguồn lực để khắc phục hậu quả.
Với quyết tâm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho học sinh bước vào năm học mới, đặc biệt là những trường ở vùng dân tộc thiểu số, vùng đặc biệt khó khăn.
Sáng nay, 713 trường học trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2019.
Trong ngày khai giảng, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã đến dự chúc mừng tại một số trường học và trao 160 suất học bổng tặng các học sinh nghèo vượt khó.